Thưa quý vị, trái ngược với những lò luyện thi, những lớp học thêm chi phí đắt đỏ ở vùng đô thị.
Thì có những người thầy ở một ngôi trường thuộc huyện miền núi cao của tỉnh Phú Thọ.
Hàng chục năm nay vẫn đồng hành, dạy ôn miễn phí cho các sĩ tử mỗi mùa thi về.
Trong tiểu mục Sống đẹp ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng đến với trường Trung học phổ thông Hương Cần.
Để cùng gặp gỡ những người thầy đáng kính nơi đây.
Lên trường từ sáng thứ hai, rời trường về nhà vào chiều thứ bảy.
Gần 20 năm, thầy Hùng cũng như hàng chục giáo viên khác tại trường Trung học phổ thông Hương Cần.
Lựa chọn ở lại khu tập thể này để khép kín mọi công việc với trường lớp, dạy học.
Hết giờ đứng lớp chính khóa, màn đêm buông xuống, thầy lại dành thời gian rảnh rỗi.
Và công việc phụ đạo cho học sinh của trường. Từ đầu năm đến giờ thì tôi có hai lớp dạy là 12A2, 12A3. Thì chúng tôi có dạy.
Các em ở lại, một số nhóm học sinh yếu kém thì chúng tôi cho học sinh ở lại và chúng tôi phụ đạo và hoàn toàn là không thu phí, bởi vì thực ra là cái điều kiện của các em ở cái khu vực này cũng khó khăn. Và quan trọng nhất là cũng vì các em học sinh yếu kém thì cũng muốn kết quả nó cao hơn. Không ở trong khu tập thể như thầy Hùng.
Nhà thầy Cường cách trường.
Hơn 2 km, bên cạnh việc chủ động tìm tòi các giải pháp đổi mới giáo dục.
Thì mỗi tuần thầy Cường cũng dành riêng ra 3 buổi tối lên lớp phụ đạo cho học sinh trong trường.
Thực ra thì những cái lớp phụ đạo buổi tối là thầy trò thường xuyên trao đổi.
Và những cái lớp này thì hoàn toàn chúng tôi miễn phí, không có thu phí bất kỳ một cái thu phí học sinh.
Nhằm mục đích là truyền đạt cho học sinh những kiến thức nền tảng tốt nhất.
Để chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Sắp tới. Riêng cá nhân tôi và tất cả các anh em đồng nghiệp trong cơ quan.
Thì luôn luôn nỗ lực hết sức mình để ngày càng đưa cái giáo dục của nhà trường vươn lên.
Sánh vai với tất cả các trường ngoài vùng ngoài.
Quanh khu vực Hương Cần này thì không có lò luyện thi ạ.
Cho nên là chúng em muốn có thể nâng cao tri thức của mình thì cần phải thường xuyên phải đến trường để học.
Và ở đây thì các thầy cô vô cùng nhiệt tình, luôn luôn giúp đỡ cho chúng em ạ.
Kể cả những buổi tối này các thầy cô cũng thường xuyên lên.
trường dạy miễn phí cho chúng em để chúng em có thể nâng cao chi thức ạ
Và em cảm thấy điều này là cảm thấy rất vô cùng biết ơn các thầy cô.
Với những học sinh mà các em ở xa mà ở trọ gần khu vực trường.
Thì chúng tôi cũng giao cho giáo viên chủ nhiệm.
Cũng thường xuyên quan tâm, nắm bắt cái tình hình học sinh.
Và động viên các em khi các em đi học xa nhà.
Và cũng cử các thầy cô là có cái sự quan tâm giúp đỡ các em về mặt học tập.
Ban giám hiệu nhà trường thì luôn quan tâm.
Sát sao chỉ đạo.
Hàng năm chúng tôi đều có những giả soát, đánh giá lại từng các tiêu chuẩn.
Tiêu chí bổ sung cơ sở vật chất, thiết bị dạy học.
Hoạt động phụ đạo của nhà trường được tổ chức và đưa vào lịch dạy hàng năm.
Có sự phối hợp chặt chẽ với ban phụ huynh.
Đây là hoạt động hoàn toàn miễn phí.
Riêng trong năm học 2019-2020 này, trường cũng có 16 lớp ở tất cả các môn.
Toán, ngữ văn, tiếng Anh, lịch sử, địa lý, giáo dục công dân.
Với trên 200 học sinh thường xuyên theo học.
Đây không chỉ giúp học sinh yếu kém tự tin hơn trước mỗi kỳ thi.
Mà nó còn thể hiện tinh thần trách nhiệm.
Hết lòng vì học sinh vùng cao của những giáo viên trường phổ thông trung học Hương Cần.